Tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Khánh Hòa, thị xã Duy Tiên.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra, Phạm Đình Huân đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe.
Tăng tốc vượt vị trí kiểm soát, sau đó đánh lái đâm trực diện vào đồng chí Nguyễn Duy Trinh và Nguyễn Văn Hải.
Làm hai đồng chí bị thương rồi bỏ chạy. Tại cơ quan công an, Huân đã khai nhận hành vi vi phạm.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa làm rõ nhiều đối tượng giả danh y bác sĩ, tư vấn quảng cáo không đúng sự thật.
Về tác dụng của thuốc chữa bệnh, bán khoảng 80.000 đơn cho hơn 20.000 người với giá cao gấp mấy chục lần giá gốc.
Thu lợi bất chính gần 75 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp những địa điểm liên quan của công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược tại Hà Nội.
Do cặp vợ chồng chú huyện Phú Xuyên, Hà Nội quản lý, Công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 287 thùng các.
Tông chứa các loại thuốc, 68 bộ máy tính và laptop các loại, 267 điện thoại và các giấy tờ tài liệu liên quan.
Vụ việc tiếp tục được điều tra.
Phát hiện một nhóm thanh niên trẻ quê ở tỉnh Phú Yên vào thành phố Nha Trang thuê nhà trọ để tổ chức các hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ các đối tượng.
Khám xét phòng trọ nơi ở của Nguyễn Trường Huy, lực lượng công an đã thu giữ 10 bịch ni lông.
Chứa các chất tinh thể màu trắng, 30 viên nén có nhiều màu sắc và một gói nhựa ngoài màu xanh nước biển.
Đấu tranh với Nguyễn Trường Huy, đối tượng thừa nhận số tăng vật trên đều là ma túy.
Đang thực hiện hành vi ghi số đề tại nhà, Trương Thị Tím đã bị công an xã Hiệp Thành, thành phố Bạc Liêu ập vào bắt quả tang.
Tại chỗ, lực lượng công an đã tạm giữ hai điện thoại di động, ba tờ giấy ghi các con số phơi đề.
Với tổng số tiền hơn 25 triệu đồng, 84 thẻ căn cước công dân, 8 giấy phép lái xe, 4 giấy chứng nhận đăng ký xe và một số tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã phát hiện ngoài tổ chức ghi số lô đề.
Trương Thị Tím còn cho nhiều người dân trên địa bàn vay nợ với lãi suất 120% một tháng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.